Thưa quý vị và các bạn, cập nhật thông tin mới nhất về cơn bão số 1.
Vào hồi 5 giờ ngày hôm nay 24 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 107,1 độ Kinh Đông, cách bờ biển Quảng Ninh, Thái Bình khoảng 70 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là khoảng từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Trong 6 giờ vừa qua, bão số 1 hầu như ít dịch chuyển và mạnh lên cấp 9, giật mạnh cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, ở đảo Bạch Long Vĩ đã có gió giật mạnh cấp 11, 12, ở đảo Cô Tô có gió giật mạnh cấp 9.
Ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Ở ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Nam Định, khu vực Bắc Trung Bộ đã có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Và còn có khả năng mạnh thêm trước khi đi vào đất liền.
Đến 16 giờ ngày hôm nay 24 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 106,4 độ Kinh Đông, trên đất liền Quảng Ninh, Thái Bình.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là khoảng từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Vân Đồn, Cát Hải, có gió mạnh cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, 13, biển động rất mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Khu vực ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ có gió giật cấp 7, cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Là một vùng áp thấp.
Từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 6 ở phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trên hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lên ở thượng lưu từ 3 đến 6 m, ở hạ lưu từ 2 đến 3 m.
Nguy cơ cao xuất hiện lũ ống, lũ quét và sạt lở đất ở các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Phú Thọ, Tuyên Quang, Hà Giang.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.